Nghiên cứu khoa học là một trong những hoạt động góp phần tích cực vào đổi mới giáo dục phổ thông.
Theo định hướng phát triển năng lực và phẩm chất của học sinh.
Nhất là khi cuộc cách mạng 4.0 đang cận kề.
Những năm qua, hoạt động này đã trở thành nơi nuôi dưỡng các ý tưởng sáng tạo.
Khơi dậy sự nhiệt tình, chủ động, say mê nghiên cứu khoa học và giúp học sinh phát triển năng lực nghiên cứu.
Trong thời gian gần đây, hoạt động nghiên cứu khoa học trong học sinh phổ thông đang được triển khai một cách mạnh mẽ.
Tuy nhiên, có một thực tế là dù đã được nhà trường tạo điều kiện.
Nhưng hoạt động này vẫn chưa được các bậc phụ huynh khuyến khích.
Bởi đa phần họ đều mong muốn con em mình tập trung vào việc học hơn là dành thời gian cho nghiên cứu khoa học.
So với hoạt động nghiên cứu khoa học của sinh viên.
Luôn luôn đón nhận được nhiều sự ủng hộ thì hoạt động nghiên cứu khoa học của học sinh phổ thông lại gặp rất nhiều khó khăn.
Sinh viên đại học họ có nhiều thời gian hơn, họ có nhiều không gian hơn để cho họ phát triển.
Còn đối với học sinh phổ thông thì chúng ta biết là các bạn ấy ngoài thi đại học ra.
Cái thứ hai nữa là vấn đề về kinh phí, do các bạn học sinh phổ thông thì không được tự chủ về mặt tài chính.
Do đó các bạn ấy đa số là phải xin tài trợ và nhiều khi kinh phí là những cái vấn đề rất quan trọng trong cái quá trình hoạt động.
Khác hẳn ý kiến của nhiều bậc phụ huynh cho rằng các hoạt động này sẽ làm các bạn học sinh sao nhãng thời gian học tập trên lớp.
Nhưng theo các chuyên gia giáo dục đánh giá.
Nghiên cứu khoa học chính là hoạt động giúp học sinh áp dụng những kiến thức.
Đã học vào cuộc sống, đồng thời sẽ giúp các em cách tiếp cận, làm quen với phương pháp, kỹ năng nghiên cứu khoa học.
Rèn luyện cách làm việc tự lực, làm việc nhóm và phát huy tích cực, chủ động, hứng thú trong học tập và sinh hoạt.
Nó đáp ứng được cái yêu cầu là gắn giảng dạy với lại thực tế.
Thì các em có những trải nghiệm từ đó thì tạo thêm cái hứng thú và cái sự sáng tạo của mình.
Tập dượt cho các em hành trang cho cái quá trình học tập tiếp theo.
Và nghiên cứu lâu dài sau này. Thì qua đó thì cũng tạo thêm cái sự say mê và định hướng cho các em về trong tương lai.
Việc nghiên cứu khoa học đang ngày càng chứng minh được vai trò và sức ảnh hưởng đến các em học sinh hơn bao giờ hết.
Để nâng cao chất lượng hoạt động này tại các trường phổ thông, ngoài việc tạo ra các sân chơi khoa học.
Cần có sự quan tâm thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó cần chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền rộng rãi về mục đích, ý nghĩa, nội dung.
của việc nghiên cứu khoa học đến với giáo dục
Giáo viên, học sinh, phụ huynh học sinh và cộng đồng xã hội, từ đó nâng cao nhận thức cho các đơn vị cá nhân.
Khuyến khích phát triển những ý tưởng khoa học hay, đóng góp nhiều đề tài có tính thiết thực cho xã hội.